Sáng qua, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Huỳnh Văn Đôn và Đặng Hàn Quốc Việt.
Cùng trú tại quận Hải Châu cho công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng xử lý theo quy định.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng 911 phát hiện Đôn và Việt điều khiển xe máy.
Cùng một đoàn xe máy phóng nhanh vượt ẩu, tiến hành ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng hai thanh niên không những không chấp hành mà còn dùng súng pháo bắn nhiều phát.
Về phía tổ công tác để khiêu khích rồi phóng xe bỏ chạy.
Được biết, trước đó Đôn và Việt đã từng bị lực lượng 911 tạm giữ.
Xử lý về hành vi không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông.